Sở Y tế tp hcm chính thức tổ chức buổi diễn tập và đưa vào hoạt động bệnh viện thứ hai.
Điều trị COVID-19 đặt tại Trung tâm Y tế huyện Cần Giờ.
Bệnh viện với quy mô 300 giường vừa mới được ngân sách đầu tư xây mới.
Với nhiều trang thiết bị cần thiết sẵn có và đang được triển khai.
Lắp đặt 10 phòng cách ly áp lực âm.
Việc bố trí bệnh viện tại Cần Giờ, cách trung tâm thành phố Hồ Chí Minh hơn 50 km.
Xa khu trung tâm dân cư, bảo đảm các điều kiện cách ly, giảm thiểu nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Đồng thời ít gây ảnh hưởng đến công tác chăm lo sức khỏe của người dân trên địa bàn.